Với tổng nguồn vốn đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng, công trình hồ chứa nước Mỹ Lâm thuộc địa phận huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên là một trong số rất ít dự án thủy lợi lớn ở miền Trung.
Dự kiến khi hoàn thành, hồ chứa nước này sẽ bảo đảm nguồn nước tưới cho khoảng 2.000 hecta lúa, 800 hecta ao hồ nuôi cá nước ngọt và cung cấp nước sinh hoạt cho 3.800 hộ gia đình.
Thế nhưng mới thi công được hơn một năm thì công trình hồ chứa nước Mỹ Lâm lại bị người dân địa phương cản trở làm chậm tiến độ.
Nguyên nhân là do người dân ở đây cho rằng công tác bồi thường giải phóng mặt bằng chưa thỏa đáng, tốc độ giải ngân quá chậm.
Ngoài ra còn có một số vướng mắc trong việc xác định nguồn gốc đất, chuyển đổi đất rừng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự án hồ chứa nước Mỹ Lâm có dung tích chứa 34,8 triệu mét khối nước trên diện tích hơn 477 ha thuộc tỉnh Phú Yên.
Công trình có tổng vốn đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng từ nguồn trái phiếu chính phủ.
Được triển khai cách đây hơn một năm.
Thế nhưng nhiều ngày qua, tại vị trí đập đất chặn dòng trong giai đoạn hoàn thiện và đang san ủi mặt bằng.
Hàng chục hộ dân xã Hòa Thịnh, huyện Tây Hòa dựng lán trại, căng dây, trồng cây, ngăn cản đơn vị thi công.
Người dân cho rằng họ đã bàn giao gần hết diện tích cho dự án đã được hơn một năm nay.
Nhưng đến nay vẫn chưa nhận được tiền đền bù.

Sớm đền bù để cuộc sống bà con ổn định.
Bà con rất ủng hộ để làm thực hiện ngày hôm nay.
Mà khi cái giá cả như vậy mà nói hứa miết cho nên bà con mới bức xúc mới ra ngăn chặn.
Chứ thực ra là bà con đây theo ý tôi á, không biết mấy anh nghĩ sao.
Ý tôi là bà con đi sẵn sàng hiến dân này.
Hồ chứa nước Mỹ Lâm là công trình trọng điểm của tỉnh Phú Yên.
Bảo đảm tưới nước cho 2.500 ha đất canh tác và giải bài toán thiếu nước sinh hoạt cho 38.000 hộ dân.
Việc người dân cản trở thi công hạng mục đập ngăn dòng.
Nguy cơ dẫn đến đơn vị thi công không kịp đắp đập trước mùa mưa năm nay. Trong quá trình thực hiện đền bù thì nó có những vấn đề mà nó vướng mắc như thế. Đấy, dân người ta họ thắc mắc là cũng có cơ sở, tức là mình trước đây mình làm cái phương án thì trong phương án hồi mà đo đạc kiểm điểm thì mình cũng chưa có được bởi vì nó phức tạp.
Theo kế hoạch, dự án hồ chứa nước Mỹ Lâm phải hoàn thành trong tháng 6 năm 2025.
Nếu đến cuối tháng 9 năm nay không giải ngân được 60% tổng giá trị công trình.
Sẽ có nguy cơ bị rút vốn, kể cả hợp phần bồi thường giải phóng mặt bằng.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cần sớm vào cuộc giải quyết dứt điểm các vướng mắc.
Tạo thuận lợi cho đơn vị thi công xây dựng hoàn thành đưa công trình vào vận hành đúng tiến độ.
Phát huy hết công năng phục vụ đời sống và sản xuất của người dân.